Thưa quý vị, mới đây, hai xe taxi lắp đồng hồ tính tiền không đúng quy định, hoạt động ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Đã bị lực lượng chức năng phát hiện và xử lý.
Hai chiếc taxi này đều lắp công tắc phụ gắn với đồng hồ tính tiền.
Làm cho giá cước có thể bị tăng lên gấp 10 lần so với quy định.
Sự việc nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng, nhiều ý kiến chia sẻ phản ánh mình đã từng là nạn nhân.
Và đề nghị các cơ quan chức năng có giải pháp mạnh hơn để xử lý nghiêm tình trạng này.
Ngày 19 tháng 6, quá trình kiểm tra, thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cùng các đơn vị liên quan.
Phát hiện một taxi thuộc công ty cổ phần vận chuyển Sài Gòn Tourist có hai công tắc phụ lắp dưới cần số.
Tài xế được yêu cầu chạy từ ga quốc tế sân bay ra đường Trần Quốc Hoàn rồi quay lại.
Với tổng chiều dài đi và về hơn 2 km, giá cước thực tế là 54 đồng.
Xong khi tài xế dùng công tắc phụ, giá cước hiển thị trên đồng hồ tính tiền.
Tăng hơn 540.000 đồng.
Gấp hơn 10 lần.
Cùng ngày, một xe của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Sài Gòn Taxi cũng bị phát hiện lỗi tương tự.
Tài xế lắp công tắc phụ trên xe, mỗi lần vào hoặc trả số sẽ kích giá cước tăng thêm 3.000 đồng.
Chia sẻ về sự việc này, cư dân mạng thể hiện sự bất bình và cho rằng.
Tình trạng taxi chặt chém diễn ra khá phổ biến ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Nhiều người từng là nạn nhân đã lên tiếng.
Tôi bị hai lần, Grab tính giá cước Tân Sơn Nhất về nhà là 270.000 đồng.
Nhưng tôi đã bị tính 450.000 khi đi taxi, bây giờ mới biết là gian lận.
Nhà mình cách sân bay 17 km đúng, mà có lần mình đi taxi về hết gần 500.000 đồng.
Cũng chính là hãng taxi đã bị xử lý mấy ngày vừa qua.
Bởi vậy mới xếp hàng cả ngày ở sân bay chỉ để đi được một cuốc.
Gần không muốn đi, xa cũng chẳng cần, chỉ cần cự ly gần.
đấy là lý do tôi bị tính giá cước tân sân nhất về nhà là hai trăm bảy mươi đồng
Do dù tôi có mỏi chân cũng dáng đi ra chỗ khu E đặt xe mấy app cho rẻ và chính xác.
Taxi sân bay luôn là vấn nạn cả ở Tân Sơn Nhất và Nội Bài.
Có lần mình bị tài xế taxi hét với giá 400.000 từ sân bay Tân Sơn Nhất đến ngã ba Lê Trọng Tấn.
Sau đó mình gọi Grab thì giá rẻ bằng 1/3 giá taxi.
Gian lận làm xấu hình ảnh bản thân, gây cái nhìn không thiện cảm cho người kinh doanh taxi chân chính.
Với các trường hợp vi phạm này, cơ quan chức năng đã lập biên bản xử lý vi phạm hành chính.
Với tài xế và chủ xe.
Với mức phạt là 700.000 đồng một người và công ty là 11 triệu đồng.
Ngoài ra, hình phạt bổ sung bị áp dụng là tước phù hiệu xe taxi trong thời gian 2 tháng.
Cư dân mạng hoan nghênh cơ quan chức năng đã kiểm tra và xử lý kịp thời.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng việc xử phạt hành chính như vậy là chưa đủ sức gian đe.
Mức phạt này chỉ tương đương 4 đến 5 ngày gian lận tiền chở khách.
Quá nhẹ để ngăn chặn tái diễn hoặc các vụ việc tương tự.
Mức phạt hành chính kiểu này khó có thể mang tính răn đe được.
Phải phạt thật nặng và cấm hoạt động đưa đón khách ở sân bay.
Hành vi này không chỉ là làm ăn trộm giật.
Mà nếu có căn cứ, cần xem xét việc lừa đảo chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Từ lúc lắp đến lúc bị phát hiện, có khi đã có cả hàng trăm người bị mất tiền.
Và số tiền không phải nhỏ. Phạt nhiều đó thì không nhằm nhò gì.
Chưa kể đối với khách du lịch nước ngoài, ấn tượng không mấy tốt đẹp.
Bởi ngay khi bước chân khỏi sân bay đã bị chặt chém.
Đâu chỉ là câu chuyện vài trăm nghìn.
Thanh tra Sở Giao thông tp Hcm cho biết sẽ đề xuất lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải.
Rút giấy phép hoạt động của công ty taxi có tài xế chặt chém.
Yêu cầu các công ty có chế tài thật mạnh nhằm chấn chỉnh những tài xế móc túi hành khách.
Trong chiều ngày 21 tháng 6, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cũng đã thông báo quyết định tạm dừng hoạt động kinh doanh dịch vụ vận tải hành khách.
Bằng xe taxi tại cảng với công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Sài Gòn Taxi.
Và công ty cổ phần vận chuyển Sài Gòn Tourist để xử lý các vi phạm liên quan.
Cư dân mạng thể hiện sự đồng tình và cho rằng những biện pháp mạnh tay như vậy.
Mới có thể xử lý hiệu quả, ngăn chặn tình trạng gian lận, lừa dối khách hàng.
Nhiều ý kiến cũng mong muốn việc thanh kiểm tra sẽ được các cơ quan chức năng thực hiện thường xuyên hơn.
Cùng với đó là có cơ chế giám sát đối với việc kinh doanh taxi theo hình thức khoán xe.
Nếu buông lỏng quản lý, rất dễ xảy ra tiêu cực, gian lận.
Cần đề xuất hướng xử lý trường hợp tái vi phạm, không chỉ là tài xế mà còn là đối với hãng taxi.
Trách nhiệm của hãng khi khoán xe mà buông lỏng quản lý.
Tôi cho rằng phải kiểm tra lại và quy trách nhiệm cho người phụ trách, lãnh đạo doanh nghiệp.
Những tài xế đã có hành vi gian lận, vi phạm phải bị sa thải ngay lập tức.
Và tất cả các hãng taxi trong Hiệp hội Taxi Tp Hcm cũng phải dứt khoát không tiếp nhận trường hợp này vào làm việc.
Bởi đạo đức làm việc đã không đủ chuẩn thì không nên lái taxi nữa.
Khách du lịch.
Khách nước ngoài nên chọn các hãng xe lớn có uy tín và kết nối ngay bên trong sân bay.
Cần nói không với tất cả các loại xe dù.
Cư dân mạng cũng chia sẻ khuyến cáo từ các cơ quan chức năng.
Khi phát sinh tranh cãi về giá cước và có dấu hiệu treo kéo, ép giá tại các sân bay.
Hành khách cần chụp hình biển số xe, hành trình đi, có clip chứng minh.
Phản ánh đến hotline của hãng xe, sân bay Tân Sơn Nhất và thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hcm.
Từ đó có căn cứ lập biên bản giải quyết sự việc, đảm bảo quyền lợi cho khách hàng.